Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 10 tháng 5, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 đã chính thức khai mạc tại Indonesia.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự các hoạt động trong khuôn khổ hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng thống nước chủ nhà Joko Widodo đã nhấn mạnh vai trò của một ASEAN đoàn kết.
Đồng thời kêu gọi ASEAN đóng vai trò quan trọng hơn trong việc duy trì hòa bình tại khu vực.
Theo Tổng thống Indonesia, kinh tế toàn cầu vẫn chưa hồi phục hoàn toàn sau đại dịch COVID-19.
Trong khi đó, sự cạnh tranh trên thế giới ngày một rõ nét hơn đã đặt ra nhiều khó khăn, thách thức.
Ông khẳng định, trước nhiều khó khăn như vậy, ASEAN sẽ tiếp tục giữ được vai trò của mình với việc phát huy tinh thần của một khối đoàn kết mạnh mẽ.
Trong khi đó, tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng có bài phát biểu nêu ba vấn đề cốt lõi quyết định bản sắc, giá trị, sức sống và uy tín của ASEAN.
Để hiện thực hóa mục tiêu khát vọng hòa bình, an ninh, ổn định và thịnh vượng.
Thủ tướng đề nghị các thành viên ASEAN chung tay khơi dậy ý chí tự cường, đoàn kết, khơi thông các nguồn lực phát triển.
Và khởi tạo các ý tưởng đột phá cho xây dựng cộng đồng, giúp ASEAN bứt phá, trở thành tâm điểm tăng trưởng của khu vực và toàn cầu.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 diễn ra từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 5 tại Labuan Bajo, Indonesia.
Với sự tham dự của các nhà lãnh đạo, đại diện các nước ASEAN và Tổng thư ký ASEAN cùng khoảng 500 đại biểu.
Hội nghị diễn ra trong bối cảnh thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp, kinh tế thế giới có dấu hiệu phục hồi.
Song tốc độ tăng trưởng thấp, lĩnh vực tài chính tiền tệ tiềm ẩn nhiều bất ổn.
Với chủ đề ASEAN tầm vóc, tâm điểm của tăng trưởng mà Indonesia đặt ra cho hội nghị năm nay.
Các nhà lãnh đạo sẽ tập trung thảo luận về tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN cùng các vấn đề quốc tế, khu vực khác.